Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với Đỗ Tiến Đạt sinh năm 1994, trú tại tỉnh Sơn La về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã có đủ căn cứ xác định từ năm 2018 đến nay.
Thông qua hình thức bốc bắt họ, Đạt đã cho 14 người vay hơn 1 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 3 cho đến 4 đồng một triệu một ngày.
Thu lời bất chính gần 200 triệu đồng, vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Với hành vi vận chuyển hàng cấm là pháo nổ, hai đối tượng Trung Quang Pháp chú tại tỉnh Tây Ninh.
Và Phạm Ngọc Tân, chú tệ tỉnh Hà Tĩnh, vừa bị công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 3 tháng để điều tra.
Trước đó bằng các biện pháp nghiệp vụ vào chiều ngày 19 tháng 12, công an tp Biên Hòa bắt quả tang Phát và Tân.
Đang sử dụng xe ô tô mang biển số 51 D 54738 vận chuyển 60 hộp pháo nổ các loại do nước ngoài sản xuất.
Với tổng trọng lượng 96 kg tại địa bàn phường Hóa An, tp Biên Hòa.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận được một đối tượng chưa rõ lai lịch thuê chở số pháo trên.
Đến địa bàn tp Biên Hòa giao cho một đối tượng khác thì bị công an phát hiện và bắt giữ.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.

Thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, cao 1m62 và có sẹo thẳng 1,5 cm trên trước đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Mạnh Đức, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Kiều Hạ, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 1,5 cm trên trước đầu mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.